Khai mạc vào chiều nay ngày 14 tháng 1, Hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Đắk Nông là sự kiện xúc tiến đầu tư đầu tiên của một địa phương được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tới dự trong năm 2000.
Tỉnh phía Nam Tây Nguyên này kỳ vọng sẽ đón dòng vốn đầu tư lớn nhất từ trước tới nay. Hội nghị có sự tham gia của Đại sứ quán một số nước châu Á cùng khoảng 1.000 doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.
Với chủ đề Đắk Nông, tiềm năng và cơ hội đầu tư, hội nghị có khoảng 1.000 đại biểu tham dự, trong đó có khoảng 700 nhà đầu tư.
Tại đây, một số tập đoàn kinh tế có các bài tham luận nhằm trao đổi mục tiêu, định hướng chiến lược hợp tác, những giải pháp mời gọi đầu tư, chia sẻ về những khó khăn, thách thức khi đầu tư vào tỉnh Đắk Nông.
Nằm ở cửa ngõ phía tây nam của Tây Nguyên, Đắk Nông được biết đến với nhiều thắng cảnh mê hoặc lòng người như hồ Ea Sno, một hồ nước tự nhiên được bao quanh bởi những đồi núi nhấp nhô, là quần thể hang động Chư Bờ Lúc với hang động núi lửa dài nhất Đông Nam Á, là vườn quốc gia Tà Đùng được ví như Vịnh Hạ Long của Tây Nguyên.
Ngoài du lịch, Đắk Nông có nhiều tiềm năng lợi thế khác, đó là công nghiệp khai khoáng, nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao gắn với công nghiệp chế biến nông lâm sản, trong đó công nghiệp khai khoáng là thế mạnh nổi trội. Dù sở hữu nhiều tiềm năng và lợi thế, nhưng thu hút đầu tư của Đắk Nông chưa được như mong đợi.
Trong năm 2018, Đắk Nông đồng ý chấp thuận chủ trương đầu tư, chứng nhận đầu tư cho 20 dự án, trong đó lĩnh vực công nghiệp, xây dựng có 15 dự án, tổng vốn đầu tư hơn 2.800 tỷ đồng.
Nông nghiệp có 2 dự án với vốn đầu tư dự kiến 117 tỷ đồng. Những kết quả đó thật sự còn rất ít. Tại hội nghị xúc tiến đầu tư hôm nay, Đắk Nông sẽ trao quyết định chủ trương đầu tư, ký biên bản hợp tác đầu tư với tổng vốn hàng chục nghìn tỷ đồng.
Trước đó vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của Trung ương đã đến dự lễ khánh thành nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh, thăm kiểm tra công tác ứng trực sẵn sàng chiến đấu tại Công an tỉnh Đắk Nông, thăm một gia đình chính sách tiêu biểu.
Nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh được xây dựng trong khuôn viên Công an tỉnh Đắk Nông, mô phỏng mô hình nhà sàn tại Phủ Chủ tịch mà Bác Hồ đã từng sống và làm việc. Cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Đắk Nông và các nhà hảo tâm đã đóng góp kinh phí để xây dựng nhà tưởng niệm Bác.
Thủ tướng đánh giá cao nỗ lực của Công an tỉnh Đắk Nông trong việc xây dựng nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh và khẳng định đây là công trình vừa có ý nghĩa văn hóa, vừa có ý nghĩa giáo dục.
Thăm kiểm tra công tác ứng trực sẵn sàng chiến đấu tại Công an tỉnh Đắk Nông, Thủ tướng đánh giá cao những nỗ lực của lực lượng Công an tỉnh Đắk Nông trong năm 2018 đã giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, tạo môi trường an toàn cho người dân, doanh nghiệp cũng như điều kiện ổn định cho sự phát triển của tỉnh.
Thủ tướng đánh giá cao việc công an tỉnh đã điều tra, truy tố nhiều vụ vi phạm về an toàn thực phẩm, hủy hoại môi trường sinh thái, đặc biệt đã ngăn chặn một bước hết sức cơ bản tình trạng phá rừng.
Nhân dịp xuân mới Kỷ Hợi 2019, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc cán bộ, chiến sĩ công an tỉnh Đắk Nông và gia đình mạnh khỏe, hạnh phúc, đạt được nhiều thành công.
Cũng trong sáng nay, Thủ tướng cùng các đồng chí lãnh đạo Trung ương và tỉnh Đắk Nông đã đến thăm, tặng quà, chúc Tết gia đình bà Lê Thị Ngô, 85 tuổi, một gia đình chính sách tiêu biểu ở tỉnh Đắk Nông.
Bà Lê Thị Ngô là vợ liệt sĩ, bản thân bà cũng là con của bà mẹ Việt Nam anh hùng, là chị của hai liệt sĩ.
Thủ tướng bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc trước những đóng góp, hy sinh của gia đình bà Lê Thị Ngô đối với sự nghiệp cách mạng của dân tộc.